Tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, liên quan đến vụ đuối nước gần đây tại Nghệ An đã cướp đi mạng sống của 4 em học sinh. Hiện tại, 4 nữ sinh xấu số đã được bàn giao đến gia đình để tiến hành các thủ tục mai táng. May mắn sống sót sau buổi chiều định mệnh, em Thủy Tiên vẫn chưa hết bàng hoàng sau khi chứng kiến.
Vụ việc đau lòng này. Vừa qua, vụ đuối nước thương tâm đã cướp đi sinh mạng của 4 học sinh lớp 8D, trường trung học cơ sở xã Nghĩa Lộc, huyện Nghĩa Đàn, Nghệ An.
Em Nguyễn Thị Mai là người may mắn được Đặng Thị Thủy Tiên, sinh năm 2008, trú tại thôn Thịnh Hồng, xã Nghĩa Lộc cứu thoát khỏi vụ đuối nước.
Thủy Tiên kể lại, vào khoảng 14 h 30 ngày 25 tháng 4, nhóm học sinh gồm 8 bạn rủ nhau ra đập nước Khe Giang, tại xóm Tân Hữu, xã Nghĩa Lộc chơi.
Đến khoảng 14 giờ 45 phút cùng ngày, em Nguyễn Hà Giang xuống bờ đập rửa chân thì không may rơi xuống nước.
Lúc này, bốn bạn khác lao đến ứng cứu Sang, nhưng ba em bị rơi xuống hồ.
Riêng em Nguyễn Thị Mai may mắn được Thủy Tiên dùng xà cứu thoát.
Khi được hỏi về khoảnh khắc diễn ra vụ việc đau lòng, Thủy Tiên ôm mặt khóc nói không nên lời.
Lúc đó em đang đứng trên bờ, nhìn thấy các bạn gặp nguy hiểm nên em cố gắng chạy xuống bờ đập ứng cứu.
Em may mắn khi bám vào được một gốc cây gần đó nên không bị rơi xuống nước.
Sau đó em chạy lên bờ tìm được cây xào, rồi quay lại đưa cho bạn Mai nắm vào và kéo được lên bờ.
Riêng bốn bạn ấy thì cứ chìm dần.
Thủy Tiên òa khóc nức nở.
Sau khi cứu được bạn Mai lên bờ, em chạy một mạch xuống nhà một nhà dân gần đó để gọi người lên cứu các bạn.
Tuy nhiên khi lên đến bờ đập, em và các chú không thấy các bạn đâu nữa.
Em không muốn nhớ lại giây phút đó nữa.
Anh Đặng Văn Tiến, bố của Thủy Tiên cho biết.
Sau khi xảy ra sự việc, Tiên được ông nội trở về nhà.
Nhưng tinh thần em rất hoảng loạn và không chịu ăn uống gì.
Anh Tiến cho biết thêm.
Vào tối 25 tháng 4, tôi đưa cháu sang nhà ông bà ngoại để sốc lại tinh thần trước sự việc đau lòng.
Tuy nhiên cả đêm cháu không chịu ngủ mà ngồi một mình dưới góc giường.
Ông Ngô Sĩ Cường, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Nghĩa Lộc, Nghĩa Đàn, Nghệ An cho biết.
Đến khoảng 18 h ngày 25 tháng 4, thi thể cả bốn học sinh đã được tìm thấy.
Các em đều là học sinh lớp 8D trường trung học cơ sở Nghĩa Lộc.
Chính quyền địa phương đã làm các thủ tục cần thiết.
Để bàn giao cho các gia đình mai táng theo phong tục địa phương.
Sáng ngày 26 tháng 4, các cơ quan, ban ngành huyện Nghĩa Đàn và tỉnh Nghệ An.
đã đến thắp hương chia buồn cùng các gia đình có con không may bị đuối nước.
Chiều nay, thi thể của bốn nữ sinh xấu số sẽ được mai táng tại nghĩa trang hai xóm.
Thịnh Hồng và Tân Lập, xã Nghĩa Lộc, huyện Nghĩa Đàn.
Liên quan đến vụ việc, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Nghệ An Võ Văn Mai.
Đã động viên các gia đình cố gắng vượt qua đau thương mất mát, sớm ổn định cuộc sống.
Đồng thời lưu ý phòng giáo dục và đào tạo huyện Nghĩa Đàn.
Chỉ đạo trường trung học cơ sở Nghĩa Lộc làm tốt công tác ổn định tâm lý cho học sinh và phụ huynh lớp 8D.
Lớp có 4 học sinh bị đuối nước nói riêng và toàn trường nói chung.
Lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Nghệ An cũng yêu cầu phòng giáo dục và đào tạo.
Các trường học trên địa bàn tỉnh Nghệ An tiếp tục tăng cường công tác tuyên truyền.
Nâng cao ý thức về phòng tránh đuối nước cho các em học sinh.
Đặc biệt, đây là thời điểm bước vào mùa nắng nóng và chuẩn bị nghỉ hè.
Các nhà trường cần thường xuyên, liên tục nhắc nhở học sinh.
Các địa phương phối hợp cùng nhà trường, gia đình làm tốt công tác quản lý các em học sinh trong dịp hè.
Ngoài ra, các địa phương và các đoàn thể chú trọng tổ chức các hoạt động vui chơi lành mạnh.
Để đảm bảo sức khỏe và an toàn cho học sinh.
Tổ chức các lớp dạy bơi và kỹ năng phòng tránh tai nạn, thương tích, đuối nước.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, liên tiếp những vụ đuối nước liên tiếp được ghi nhận khiến dư luận vô cùng hoang mang.
Ngay trước khi xảy ra vụ việc tại Nghệ An, trên địa bàn huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc.
Cũng vừa xảy ra vụ đuối nước thương tâm khiến hai học sinh tử vong.
Tối ngày 25 tháng 4, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện Tam Đảo cho biết.
Chiều cùng ngày, trên địa bàn xã Yên Dương xảy ra vụ đuối nước thương tâm, khiến hai cháu nhỏ học lớp 2 và lớp 3 tử vong.
Theo tin tức ban đầu, vào chiều ngày 25 tháng 4, sau khi tan học.
Nhóm 7 học sinh của trường tiểu học Yên Dương đã gửi cặp và xe để đi tắm sông.
Đến khoảng 17 giờ cùng ngày, hai học sinh gồm một cháu lớp 2 và cháu lớp 3 bị đuối nước tử vong thương tâm.
Năm cháu còn lại được xác định an toàn và đã trở về nhà.
Ông Trương Đức Thọ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Yên Dương cho biết.
Hoàn cảnh gia đình hai cháu tử vong rất khó khăn.
Bước đầu chính quyền địa phương cùng Mặt trận Tổ quốc và phòng giáo dục đã đến thăm hỏi.
Chia buồn và trao số tiền hỗ trợ 5 triệu đồng cho gia đình mỗi cháu để lo hậu sự.
Được biết, vào thời điểm này năm ngoái, trong thời gian từ 25 tháng 4 đến mùng 5 tháng 5.
Trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc liên tiếp xảy ra các vụ đuối nước, làm 5 học sinh thiệt mạng.
Có thể thấy, mùa hè là thời điểm rất hay xảy ra những vụ đuối nước.
Và những sự việc tương tự cũng đã xảy ra trong nhiều năm.
Với những nạn nhân là nhóm học sinh rủ nhau tắm sông hay chơi đùa gần khu vực sông nước.
Những nguy hiểm tiềm ẩn đã được tìm thấy.
Vậy làm gì để hạn chế những trường hợp đau lòng như vậy xảy ra trong thời gian tới?
Và khi những vụ đuối nước tương tự xảy ra thì cần sơ cứu và cấp cứu như thế nào?
Tiến sĩ bác sĩ Lê Ngọc Duy, trưởng khoa cấp cứu và chống độc, Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết.
Đuối nước là nguyên nhân hàng đầu dẫn đến tử vong do tai nạn thương tích ở trẻ em.
Nếu được cấp cứu kịp thời, trẻ có thể qua cơn nguy kịch, nhưng cũng có thể dẫn tới biến chứng nặng nề như.
Suy hô hấp, viêm phổi hoặc di chứng tổn thương não do thiếu oxy kéo dài, hoặc thậm chí trẻ có thể tử vong.
Phần lớn trẻ bị đuối nước tử vong hoặc để lại di chứng não bởi không được sơ cứu hoặc sơ cứu không đúng cách.
Do đó, việc sơ cứu tại chỗ đúng kỹ thuật khi trẻ bị đuối nước cực kỳ quan trọng, quyết định sự sống còn của trẻ.
Bác sĩ Duy chỉ ra các bước cấp cứu trẻ bị đuối nước như sau.
Bước 1, gọi người giúp đỡ và nhanh chóng đưa trẻ ra khỏi mặt nước bằng mọi cách.
Bước 2. Đặt trẻ nằm ở chỗ khô ráo thoáng khí.
Bước thứ ba, nếu trẻ bất tỉnh, hãy kiểm tra xem trẻ còn thở không bằng cách quan sát lồng ngực có di động hay không.
Từ đó có những biện pháp sơ cứu cần thiết như hô hấp nhân tạo, ép tim ngoài lồng ngực.
Bước 4. Sau khi nạn nhân tỉnh, nên đặt nạn nhân ở tư thế nằm nghiêng, kê cao gối hai bên vai.
Nới rộng quần áo để phòng tránh trẻ bị ngạt thở trở lại.
Bước 5. Kiểm tra xem nạn nhân có bị gãy cột sống hoặc các chấn thương về xương khớp nào hay không.
Nếu có, nhanh chóng cố định cổ bằng nẹp.
Bước 6. Lau khô người, thay quần áo và ủ ấm bé.
Sau đó nhanh chóng đưa trẻ đến cơ sở y tế gần nhất để các bác sĩ xử lý các bước tiếp theo.
Trên đường đi, người nhà cần chú ý theo dõi hô hấp, tuần hoàn của trẻ.
Tốt nhất là có sự trợ giúp vận chuyển của đội cấp cứu 115.
Chú ý trong quá trình sơ cứu đuối nước, cần tránh các sai lầm thường gặp như dốc ngược trẻ.
Hoặc vác trẻ lên vai sủa chạy cho nôn nước ra.
Việc vác chạy sẽ làm chậm thời gian cấp cứu thổi ngạt và tăng nguy cơ hít sặc.
Để giảm thiểu tai nạn đuối nước cho trẻ, đặc biệt khi mùa hè đang tới gần.
Cha mẹ cần nhắc nhở trẻ không chơi đùa gần ao hồ, sông suối hay kênh rạch.
Những nơi tiềm ẩn rủi ro đuối nước.
Bác sĩ khuyến cáo phụ huynh không nên để trẻ chơi một mình mà không giám sát.
Đậy kín các chum vại nước xung quanh nhà, không cho trẻ chơi gần ao hồ.
Tốt nhất nên dạy trẻ tập bơi để tránh những tai nạn không mong muốn.
Trẻ nhỏ đi đến hồ bơi nên đi cùng người lớn, chỉ bơi ở những nơi có người và phương tiện cứu hộ.
Đặc biệt cần tuân thủ các quy định của bể bơi, khu vực bơi.
Đối với trẻ lớn, cần được giáo dục tại trường học và gia đình về các nguy cơ tai nạn thương tích.
Hay cách phòng tránh.
Đặc biệt, mỗi người nên tự trang bị những kiến thức, kỹ năng sơ cứu đuối nước.
Để xử trí kịp thời và đúng cách khi gặp tình huống khẩn cấp, tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Có lẽ nữ sinh may mắn sống sót sau vụ việc tại Nghệ An sẽ phải mất một thời gian dài.
Để quên đi những ám ảnh đau thương này.
Hy vọng những vụ đuối nước vừa qua cũng sẽ là bài học cho các em nhỏ cũng như các bậc phụ huynh.
Trong việc trang bị cho con em mình những kiến thức cơ bản để bảo vệ bản thân trước những nguy hiểm xung quanh.
Cảm ơn quý vị đã theo dõi video và hẹn gặp lại quý vị trong những tin tức tiếp theo.